Sau một thời gian thông quan trở lại tại hai cửa khẩu Hữu Nghị và Tân Thanh của tỉnh Lạng Sơn.
Hoạt động xuất nhập khẩu liên tục gia tăng.
Cửa khẩu Tân Thanh, theo thống kê những ngày đầu tháng 3 đã tăng lên 104 xe.
Tương đương với gần 1.700 tấn nông sản được thông quan, chủ yếu là thanh long, mít, xoài, dưa hấu.
Còn tại cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị đã có khoảng 300 xe hàng làm thủ tục xuất khẩu qua đây.
Các lực lượng chức năng cũng khuyến cáo các doanh nghiệp nên cập nhật thông tin.
Để đưa hàng lên cửa khẩu đúng thời điểm.